Từ ngày 5 đến ngày 7 tháng 8, thành phố Hải Dương tiến hành xét nghiệm nhanh COVID-19 cho những người ở vùng có dịch về.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Hải Dương có trên 1.600 người đi về hoặc đi qua các địa phương đang có ca mắc COVID-19 từ ngày 1 tháng 7 đến nay.
Trong đó có hơn 900 trường hợp đã qua 14 ngày. Các trường hợp còn lại đều được tiến hành xét nghiệm miễn phí nhanh COVID-19.
Những trường hợp test nhanh cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2 sẽ được chuyển đến cách ly tại các cơ sở y tế.
Và sẽ được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương lấy mẫu để làm xét nghiệm khẳng định.